Hàn Quốc ngày hôm nay đã tổ chức các cuộc tập trận xe tăng bắn đạn thật gần biên giới liên triều.
Với sự tham gia của cả lực lượng Mỹ.
Và cuộc tập trận diễn ra vào thời điểm cuộc tập trận lớn vào mùa xuân hàng năm.
Mang tên là Lá chắn tự do của hai đồng minh này sắp kết thúc.
Các cuộc tập trận diễn ra trong khuôn khổ khóa huấn luyện kéo dài một tuần.
Tại khu huấn luyện cứu hỏa Sungjin và Pochon.
Chỉ cách biên giới liên triều 25 km về phía nam.
Khoảng 300 binh sĩ đã phải tham gia khóa huấn luyện trên thực địa.
Huy động xe tăng K1A2 và xe bọc thép K21 của lục quân.
Cùng với các khí tải khác cũng như xe tấn công M1150.
Từ một đơn vị kỹ thuật phối hợp giữa Hàn và Mỹ.
Quân đội Hàn Quốc và Mỹ đã thành lập các tổ đội chiến đấu chung.
Nhằm nỗ lực tăng cường khả năng các chiến phối hợp.
Trước đó, thì hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin.
Triều Tiên cũng đã tiến hành cuộc tập huấn luyện giữa các đơn vị xe tăng.
Vào ngày 13 tháng 3 nhằm kiểm tra năng lực chiến đấu thực tế của lực lượng này.